Trong ngày 11 tháng 5, gần 3.000 đoàn viên người lao động đã tham gia lễ phát động tháng công nhân năm 2019.
Và chương trình Tết Lao động do Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai tổ chức.
Với chủ đề Mỗi công đoàn cơ sở, một lợi ích đoàn viên, tháng công nhân năm 2019 sẽ là động lực thúc đẩy mỗi cán bộ công đoàn.
Các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai chung tay chăm lo cho đời sống người lao động.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị cấp ủy, chính quyền, công đoàn các cấp và các doanh nghiệp tích cực quan tâm.
Chăm lo hơn đến lợi ích thiết thực cho đoàn viên, công đoàn.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã tuyên dương nhiều tổ chức công đoàn, công nhân tiêu biểu trên địa bàn tỉnh.